Từ những kết quả đã đạt được và phương thức điều hành nền kinh tế của chính phủ trong thời gian qua.
Có thể tin tưởng trong năm 2018, Việt Nam sẽ đạt được những mục tiêu mà Quốc hội đặt ra.
Mặc dù vậy, trong bối cảnh phức tạp của kinh tế thế giới và độ mở của nền kinh tế Việt Nam ngày càng rộng.
Những tác động từ bên ngoài sẽ ngày càng ảnh hưởng nhiều hơn đến kinh tế Việt Nam.
Nhiều dự báo cho rằng năm 2019 sẽ là năm có nhiều áp lực cho tăng trưởng.
Trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này sẽ đề cập đến những thách thức và vấn đề đang và sẽ tạo ra áp lực cho nền kinh tế Việt Nam.
Tại thời điểm hiện nay cũng như những năm tới.
Theo phân tích của báo cáo kinh tế vĩ mô Việt Nam quý 3 năm 2015.
Do Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách công bố.
Với mức tăng trưởng tích cực 6,88% của GDP quý ba.
Mục tiêu tăng trưởng 6,5 đến 6,7% của GDP cả năm.
Do Quốc hội đề ra sẽ hoàn thành.
Bức tranh tăng trưởng kinh tế hiện tại có nhiều điểm sáng.
GDP quý 3 năm 2018 tăng trưởng tích cực, đạt mức 6,9.
Cao hơn mức tăng của quý 2 và cao hơn dự báo trước đó.
Chỉ số sản xuất công nghiệp 9 tháng đầu năm nay tăng 10,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó ngành công nghiệp chế biến, chế tạo, động lực chính của tăng trưởng, tiếp tục tăng trưởng cao.
Nhìn chung, các chuyên gia kinh tế đều khá lạc quan về tăng trưởng kinh tế của năm 2015.
Những động thái quyết liệt trong cải cách của chính phủ trong năm 2017 đã góp phần làm nên kết quả này.
trong đó ngành công nghiệp chế biến chế tạo động lực chính của tăng trưởng tích cực đạt mức sáu tám mươi tám so với cùng kỳ năm ngoái
trong đó ngành công nghiệp chế biến chế tạo động lực chính của tăng trưởng tích cực đạt mức sáu tám mươi tám so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám

Tuy lạm phát trong năm nay được đánh giá vẫn nằm trong tầm kiểm soát, nhưng nguy cơ gia tăng mạnh trong thời gian tới đã hiện hữu.
Lạm phát quý 3 năm 2018 tuy không còn tăng mạnh như quý trước đó nhưng vẫn ở mức cao, chủ yếu do giá thực phẩm tiếp tục phục hồi mạnh cùng với giá xăng dầu.